Tổ chức Y tế Thế giới vừa cho biết hiện có 187 loại vaccine COVID-19 đang được triển khai nghiên cứu trên toàn thế giới.
Bên cạnh đó, thì Bộ Y tế của nước ta cũng cho biết Việt Nam đã chủ động nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Cũng như tăng cường tiếp cận với vaccine của thế giới.
Việt Nam là một trong 92 quốc gia tham gia chương trình giải pháp tiếp cận vaccine COVID-19 toàn cầu.
Với mục tiêu cung ứng 2 tỷ liều vaccine cho các quốc gia vào cuối năm 2021.
Cho khoảng 20% dân số các quốc gia thành viên của COVAX Facility.
Việt Nam sẽ có cơ hội được tiếp cận và được cung ứng sớm các vaccine trong danh mục của COVAX AMC.
Hiện nay Việt Nam cũng đang thúc đẩy nhanh quá trình nghiên cứu để có vaccine made in Việt Nam cho người Việt Nam.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các nhà sản xuất trong nước tăng cường các hoạt động nghiên cứu sản xuất vaccine.
Dự kiến trong năm 2021 sẽ có ít nhất một nhà sản xuất tiến hành.
thử nghiệm vaccine covid mười chín
sử nghiệm lâm sàng giai đoạn hai ba tại việt nam